Theo Bộ Y tế, dịch sốt xuất huyết vẫn đang bùng phát mạnh với số ca mắc tăng nhanh chóng, dự báo trong thời gian tới sẽ còn tiếp tục tăng.
Tuy nhiên không chỉ người lớn mà số lượng bệnh nhi bị mắc sốt xuất huyết cũng đang tăng đột biến, ghi nhận tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bệnh nhi này mới 10 tháng tuổi nhưng đã mắc sốt xuất huyết với triệu chứng sốt cao, tiểu cầu giảm.
Tuy nhiên, trước khi nhập viện, bé lại được chẩn đoán viêm họng cấp tại phòng khám tư.
Còn bệnh nhi này sau khi được phát hiện xuất huyết ngoài da kèm theo dấu hiệu mệt lả, không ăn uống được, gia đình đã lập tức cho ngay vào viện.
Khoa truyền nhiễm Bệnh viện Nhi Trung ương đang điều trị cho 30 bệnh nhi mắc sốt xuất huyết.
Hầu hết trẻ đều được đưa vào khi tiểu cầu đã giảm, thậm chí nhiều trẻ trước đó đã được uống kháng sinh và hạ sốt tại nhà.
Theo các bác sĩ, việc chẩn đoán sai và sử dụng thuốc kháng sinh và thuốc hạ sốt không đúng là điều rất nguy hiểm.
Vì có thể khiến bệnh biến chứng nhanh hơn.
Giai đoạn đầu là 1 đến 2 ngày đầu trẻ sốt cao kèm theo đau đầu, đau mỏi người và có thể có những biểu hiện xuất huyết hoặc là những cái biểu hiện khác như là có thể có suy tạng.
Tuy nhiên thì cái giai đoạn đầu thì thường là chỉ chủ yếu là cái sốt cao là chính.
Trước diễn biến phức tạp của dịch sốt xuất huyết, các bác sĩ khuyến cáo các bậc phụ huynh.
Không tự ý mua thuốc điều trị, cần phải khám ở những cơ sở y tế uy tín, tránh tình trạng chẩn đoán sai bệnh dẫn đến điều trị không đúng phác đồ gây nguy hiểm cho tính mạng của trẻ.